Chính phủ đoàn kết dân tộc của Libya đã đưa ra điều kiện tiên quyết để thực thi một lệnh ngừng bắn tại quốc gia này.
Theo đó, lực lượng miền Đông phải rút khỏi thủ đô Tripoli.
Thủ tướng Chính phủ đoàn kết dân tộc Libya Fayez al-Sarraj khẳng định ủng hộ và hoan nghênh sáng kiến chung giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ về một thỏa thuận ngừng bắn.
Trước đó, các lực lượng miền đông Libya do tướng Khalifa Haftar lãnh đạo đã tuyên bố ngừng bắn kể từ 0 giờ ngày 12 tháng 1 theo giờ địa phương.
Tức 5 giờ sáng cùng ngày theo giờ Hà Nội, theo lời kêu gọi của Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuy nhiên, các lực lượng của tướng Haftar đã cảnh báo họ sẽ phản ứng mạnh mẽ nếu có trường hợp vi phạm thỏa thuận ngừng bắn của phe đối lập.